Ngày 23 tháng 3, tại khu di tích lịch sử quốc gia Phủ Trịnh, xã Vĩnh Hùng, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 449 năm ngày mất của Minh Khang Thái Vương Trịnh Kiểm và khai hội Phủ Trịnh năm 2019.
Minh Khang Thái Vương Trịnh Kiểm sinh năm 1503, mất năm 1570, là người làng Sóc Sơn, xã Vĩnh Hùng, huyện Vĩnh Lộc.
Suốt 25 năm cầm quân chinh chiến, ông đã có nhiều công hiến lớn ở thời Lê Trung Hưng.
Ông được vua Lê Anh Tông trọng dụng, gia phong chức thượng tướng quân, Thái Quốc công.
Lịch sử đã đánh giá, ghi nhận Minh Khang Thái Vương Trịnh Kiểm là người có những cống hiến hết sức quan trọng.
Cho sự phát triển của lịch sử Việt Nam dưới thời Lê Trung Hưng, tạo dựng hình thái nhà nước phong kiến mới ở Việt Nam vào thế kỷ XVI.
Trong dịp này, con cháu dòng họ Trịnh tại nhiều miền của đất nước và nhân dân địa phương đã có dịp tề tựu.
Cùng tham gia những hoạt động văn hóa, tâm linh với tấm lòng hướng về nguồn cội, tri ân tiên tổ.